Tử vong. Do đêm tối vắng vẻ, dấu vết của hung thủ để lại rất mập mờ.
Khi lọt vào tầm ngắm, kẻ sát nhân ma mãnh tìm đủ cách xóa dấu vết.
Và di chuyển qua nhiều tỉnh thành, hòng tẩu thoát qua biên giới.
Thế nhưng, lưới trời lồng lộng, đối tượng đã phải tra tay vào còng.
Cúi đầu nhận tội trước khi định gây ra những vụ trộm cắp, cưỡng hiếp tiếp theo.
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi quá trình điều tra, khám phá vụ án.
Tên trộm sát nhân của Công an tỉnh Đồng Nai và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
4 giờ sáng ngày 9 tháng 4, anh Nguyễn Văn Trung đang nằm nghỉ ngơi tại phòng trọ số 6 của nhà trọ tổ 17, khu phố 8, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.

cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi
Đã đưa lên trên đường lớn, trên đường cách phòng trọ khoảng 200 mét.
Đốc công an tỉnh Đồng Nai đã trực tiếp chỉ đạo công tác khám nghiệm hiện trường, lên danh sách và giả soát các đối tượng nằm trong diện nghi vấn.
Thời điểm xảy ra vụ án, rất đông người thuê trọ trong khu vực đã kéo đến theo dõi.
Bên cạnh đó, trong lúc nhân chứng biết việc và người nhà đưa bệnh nhân đi cấp cứu đã phần nào đó làm sáng trộn các dấu vết trong căn nhà trọ tầm khoảng 10 m2.
Lực lượng công an phường đã phải huy động thêm quân số để bảo vệ hiện trường và giữ nguyên các dấu vết.
Tại hiện trường thì trước mắt chúng tôi đánh giá là đây là cái vụ giết người và đối tượng có thể từ 1 đến 2 đối tượng.
Do vậy tiến hành rà soát, truy xét và tất cả các biện pháp nghiệp vụ thì xác định được cái đây là cái vụ án mà có thể do một đến hai đối tượng và tiến hành truy bắt nhanh đối tượng và rà soát các đối tượng trên địa bàn.
Cũng như là những đối tượng lang thang từ các nơi đến trên khu vực.
Địa bàn cái phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Đây là cái phường mà rất là đông dân cư, khắp các công nhân rồi người lao động từ mọi vùng đất nước đến cư trú làm ăn trong các khu công nghiệp.
Do vậy để đánh giá phân loại đối tượng gây án cũng như là cái động cơ mục đích gây án thì lực lượng công an đã họp và thống nhất những cái phương án để tiếp tục truy bắt.

Việc xác minh đối tượng gây án gặp rất nhiều khó khăn.
Do đêm tối vắng vẻ, khu nhà trọ bình dân, đông người ra vào nhưng lại không lắp camera an ninh.
Qua công tác khám nghiệm, thu thập thông tin và các dấu vết liên quan.
Cơ quan điều tra xác định vụ án mạng xảy ra từ khoảng 2 đến 3 giờ sáng ngày 9 tháng 4.
Cửa phòng trọ của nạn nhân khép hờ, để điện sáng nhẹ.
Trong phòng bị mất một điện thoại di động hiệu Oppo màu đỏ và chứng minh nhân dân mang tên Phạm Thị Bình Minh.
Ngoài ra, lực lượng kỹ thuật hình sự hoàn toàn chú ý đến đôi dép nhựa màu trắng hiệu Vidua của nam giới để sát cửa phòng xảy ra án mạng.
Theo cơ quan điều tra, đây có thể là của đối tượng gây án để lại trong quá trình chạy trốn do nạn nhân chỉ ở một mình.
Ngày 10 tháng 4 năm 2020, một ngày sau khi vụ án xảy ra, Công an tỉnh Đồng Nai đã xác lập chuyên án mang bí số 402T để tập trung lực lượng, phối hợp đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng điều tra khám phá vụ án.
Đồng thời công an tỉnh đã đề nghị Cục Cảnh sát Hình sự, Cục Kỹ thuật Hình sự và các cục nghiệp vụ của Bộ Công an cử lực lượng xuống phối hợp.
Căn cứ vào kết quả khám nghiệm hiện trường, tử thi và những tài liệu chứng cứ ban đầu thu thập được.
Ban chuyên án nhận định đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Nhiều khả năng đối tượng gây án thông thảo địa bàn, đột nhập vào phòng trọ của em Minh để trộm cắp tài sản.
Khi bị Minh phát hiện, đối tượng sử dụng dao đâm nạn nhân gây thương tích, dẫn tới tử vong, sau đó chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên thì cũng không loại trừ khả năng mâu thuẫn tình ái hoặc khả năng khác.
Từ những hướng nhận định này, ban chuyên án đã phân công các tổ công tác tiến hành xác minh.
Sàng lọc gần 1.000 đối tượng nghi vấn, có tiền án tiền sự, đối tượng tù, nghiện ma túy trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và một số tỉnh lân cận khác.
Đồng thời lấy lời khai, quan sát di biến động của những người đang thuê trọ trong khu vực hiện trường.
Đây là một vụ giết cướp xảy ra trên địa bàn khu công nhân trọ.
Do đó là gây ra cái tâm lý rất là hoang mang.
Cho số công nhân trọ ở khu vực này. Thì qua cái công tác nghiệp vụ, qua cái soát xét sàng lọc gần 1.000 đối tượng ở cái khu vực phường Long Bình.
Bởi vì phường Long Bình là cái phường mà tập trung các cái số công nhân đến đây thuê trọ để làm công nhân.
Và các cái hoạt động sinh sống khác, các cái dịch vụ ở trên cái địa bàn của phường Long Bình.
Đây là một trong những cái mà nó khó khăn cho chúng tôi trong cái việc soát xét sàng lọc đối tượng.
Cả ngày lẫn đêm, các tổ trinh sát cứ miệt mài rà soát, sàng lọc đối tượng.
Trong hàng ngàn đối tượng được giả soát, ban chuyên án đã xác định được một đối tượng tình nghi với nhiều biểu hiện bất minh.
Đó là Đậu Đức Mười, sinh năm 1989, quê ở huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Trước thời điểm xảy ra án mạng, công an phường đã từng tạm giữ Mười vì có biểu hiện nghi vấn.
Thu giữ trên người bộ dụng cụ bẻ khóa xe gắn máy, nhưng do chưa có chứng cứ.
Nên sau khi lập hồ sơ theo dõi đã cho đối tượng ra về.
Chỉ trong một cái thời gian ngắn, chúng tôi đã phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự của công an thành phố Biên Hòa.
Tổ chức sàng lọc những đối tượng nổi cộng có tiền án tiền sự mà mới về địa bàn để hoạt động và sinh sống.
Qua cái quá trình sàng lọc soát xét như thế thì chúng tôi xác định được một đối tượng là Đậu Văn Mười, sinh năm.

Đối tượng này là có 3 tiền án, mới ra tù và sinh sống tại khu vực phường là ngày 25 tháng 3.
Thì qua cái tài liệu ban đầu và qua cái hồ sơ thì chúng tôi nhận định đánh giá đây có thể khả năng là đối tượng gây án.
Do đó là chúng tôi đã báo cáo đồng chí giám đốc để chỉ báo cáo cục C02.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh và tổ chức sàng lọc truy xét.
Để truy bắt đối tượng.
Sau khi trên cái cơ sở là những cái tài liệu thu được tại hiện trường.
Thì chúng tôi đã phối hợp với lại cục C02 để áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Để chúng tôi truy xét nóng theo dấu vết của đối tượng có thể lẩn trốn và tẩu thoát.
Theo hồ sơ nghiệp vụ, Đầu Đức Mười quê ở Nghệ An và thường lang thang vào các tỉnh Đông Nam Bộ.
Từ nhiều năm nay y từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cả ba vụ án này đều xảy ra tại Đồng Nai.
Và đối tượng vừa mới ra tù vào ngày 25 tháng 3 năm 2000.
Với những thành tích ăn cơm tù nhiều hơn ở nhà của mình.
Thì Đậu Đức Mười được xác định là kẻ rất nguy hiểm.
Có nhiều kinh nghiệm đối phó với cơ quan công an.
Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là liệu Mười có phải là kẻ đã thực hiện vụ giết người cướp tài sản tại vụ án trên?
Để chứng minh được thì lực lượng công an trước hết phải biết được nghi can đang ở đâu để đấu tranh.
Trong lúc ban chuyên án tập trung mũi trinh sát để truy tìm Mười.
Thì kết quả giám định các dấu vết để lại tại hiện trường cũng đã củng cố vững chắc cho hướng điều tra.
Sau khi thu thập những cái dấu vết đường.

Thì chúng tôi về thực hiện các bước công tác giám định tiếp theo.
Từ những cái danh chỉ bản của các đối tượng nghi vấn do cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cung cấp.
Chúng tôi tiến hành giám định.
Từ những cái đó, từ cái bước giám định, chúng tôi đã kết luận.
Cái dấu vết đường vân tại hiện trường, thu được tại hiện trường của vụ án nói trên.
Thì trùng khớp với cái dấu vết, trùng khớp với cái chỉ bản.
Mang tên là Đậu Đức Mười do cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cung cấp.
Giả soát lại các vụ án bằng ảnh camera an ninh trên địa bàn.
Ban chuyên án xác định quái chiêu của Đầu Đức Mười là lúc nào cũng hành động một mình.
Không kết hợp với bất cứ đồng bọn nào, không như các băng nhóm chuyên trộm cắp tài sản thường thấy.
Y cứ đi bộ lang thang, thấy nơi nào sơ hở là đột nhập và trộm cắp.
Xác minh các mối quan hệ thân quen của đối tượng.
Ban chuyên án xác định Đầu Đức Mười có một người anh và một người chị.
Tuy nhiên, do mâu thuẫn trong sinh hoạt nên y đã ra ngoài thuê phòng trọ để ở.
Khi các trinh sát lần ra được nơi ở thì đối tượng đã mất hút khỏi địa bàn tỉnh Đồng Nai.

Sau một ngày mùng 10 thì bắt đầu là tới ngày 11 là đối tượng bắt đầu di chuyển.
Tất nhiên là nó rất nhiều thủ đoạn.
Đây là cái đối tượng mà bước đầu thì mới chỉ là nghi vấn thôi.
Thì cũng chưa có cái cơ sở là chắc chắn để xác định là chính xác là đối tượng gây án.
Nhưng mà rõ ràng là có nhiều dấu hiệu và có nhiều cái khả nghi.
Và đồng thời đối tượng này là đối tượng.
Mà chúng tôi cũng đã đưa vào tầm ngắm.
Nó là đối tượng trong những cái chuyên án trộm, cướp và giết hiếp.
Sau khi gây án thì vào buổi sáng ngày mùng 9 là đối tượng nghe ngóng, sau đó là đã thu dọn đồ đạc và lẩn trốn. Phải nên đây là đối tượng chuyên nghiệp, trộm cắp chuyên nghiệp, và nước khi di chuyển thì cũng rất là thủ đoạn để nó đánh.

Công an. Sự ma mãnh thể hiện khi trinh sát xác định được nơi lẫn trốn thì y đã mất hút và không để lại dấu vết. Hành trình truy bắt đối tượng vô.
Hiểm nguy như thế nào? Xin mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi phần 2 của chương trình Hành trình phá án tên trộm sát nhân trong khung giờ này tuần sau.